Tại Cù Lao Rùa nằm giữa sông Đồng Nai thuộc xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã khánh thành tuyến đường bản đồ biển đảo bằng gốm.
Tuyến đường bản đồ biển đảo bằng gốm được thực hiện tại ấp Thạnh Hiệp, xã Thạnh Hội với 40 bản đồ được trích từ cuốn sách Hoàng Sa Trường Sa, luận cứ và sự kiện của nhà nghiên cứu Đinh Kim Phúc.
Ngoài ra, với sự giúp đỡ của Bảo tàng tỉnh Đồng Nai, trên tuyến đường này còn trưng bày 60 bức ảnh quý về hoạt động của Hải quân, Cảnh sát biển Việt Nam.
Việc thực hiện tuyến đường bản đồ bằng gốm và trưng bày những bức ảnh quý về biển đảo giúp người dân địa phương, nhất là thế hệ trẻ hiểu một cách sâu sắc hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa là một phần máu thịt của Việt Nam.
Đồng thời góp phần nâng cao tình yêu nước, lòng tự hào dân tộc và trân quý những người đang ngày đêm đứng trên đầu sóng ngọn gió để bảo vệ vùng trời thiêng liêng của Tổ quốc.